Nhằm tuyên truyền cho ngư dân về việc bảo vệ biển đảo quê hương, ngày 19 tháng 5.
Tàu 8001 thuộc Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã cập cảng Bến Đầm thuộc huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đoàn do Trung tướng Hoàng Văn Đồng, Chính ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam làm trưởng đoàn.
Cùng 300 cán bộ chiến sĩ cảnh sát biển và các cơ quan dân chính đảng khu vực phía Nam.
Chương trình được tổ chức với một chuỗi các hoạt động như ký kết phối hợp triển khai.
Thực hiện mô hình giữa đơn vị với địa phương, thực hiện công tác tuyên truyền biển đảo.
Phổ biến giáo dục pháp luật, thăm, tặng quà gia đình chính sách, các hộ dân, ngư dân có hoàn cảnh khó khăn.
Và trao học bổng cho các em học sinh vượt khó học giỏi, khám sức khỏe và cấp thuốc miễn phí.
Tập huấn sơ cứu người bị đuối nước, tặng tủ thuốc, phao áo, cờ tổ quốc cho ngư dân.
Thông qua các hoạt động nhằm góp phần tăng cường tình đoàn kết quân dân, giúp đỡ, động viên.
Hỗ trợ các gia đình chính sách, tạo điều kiện thuận lợi để ngư dân vươn khơi bám biển.
Xây dựng kinh tế gia đình, tham gia phát triển kinh tế của địa phương.
Tham gia cùng với các lực lượng chức năng bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.